Còn bây giờ là một số thông tin dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Nên vào sáng sớm ngày hôm nay, ở khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 20 năm mươi mm, có nơi trên 70 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực miền núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn, lốc sét, mưa đá, cấp 1.
Trong ngày thì trời sẽ có phần ấm hơn so với ngày hôm qua.
Với nhiệt độ tầm từ 19 đến 20 độ, trưa chiều trời tạnh giáo.
Với thời tiết này thì có lẽ là quý vị cũng không cần phải mặc đồ quá dày.
Và cần lưu ý mang theo ô, áo mưa trước khi ra khỏi nhà vào sáng nay.